Người đứng đầu Ngân hàng Trung ương Nga đã bày tỏ lạc quan trước áp lực của các lệnh trừng phạt từ phương Tây.
Theo đó, lạm phát đang chậm lại nhanh hơn và sự sụt giảm các hoạt động kinh tế ở mức nhỏ hơn so với dự đoán của Ngân hàng Trung ương Nga đưa ra hồi tháng 4.
Bà Elvira Nabiullina cho biết xuất khẩu không bị sụt giảm nhiều như dự tính ban đầu.
Điều này cho thấy khả năng thích ứng của các công ty.
Tuy nhiên, bà cho rằng chưa thể nói tác động của các biện pháp trừng phạt đã được thể hiện đầy đủ.
Trong một thông cáo báo chí, Ngân hàng Trung ương Nga thông báo về việc cắt giảm lãi suất từ 11% xuống còn 9,5%.
Đồng thời cho biết các điều kiện bên ngoài đối với nền kinh tế Nga vẫn còn khó khăn và hạn chế đáng kể hoạt động kinh tế.
Theo ước tính vào ngày 3 tháng 6, lạm phát tính theo năm của Nga giảm xuống còn 17% sau khi đạt 17,8% vào tháng 4, thấp hơn đáng kể so với dự báo của tháng
Theo kịch bản cơ bản, Ngân hàng Trung ương Nga dự kiến lạm phát tính theo năm sẽ ở mức từ 14.
Đến 17% vào cuối năm 2022. Hồi tháng 4 năm nay, ngân hàng này dự báo con số này là khoảng 18 đến 23%.